Tình trạng đuối nước ở trẻ em là mối lo của nhiều gia đình, nhất là vào mỗi dịp nghỉ hè.
Chính vì vậy, nhiều hoạt động ý nghĩa đang được triển khai để nâng cao nhận thức cho các bậc phụ huynh.
Cũng như chính các em học sinh về việc cần thiết phải rèn luyện môn bơi phòng chống đuối nước.
Lễ phát động phong trào phòng chống đuối nước của Hiệp hội Thể thao dưới nước Việt Nam.
Và lễ khai trương khu dạy bơi tại thôn Thúy Lai, xã Phú Kim, huyện Thạch Thất diễn ra vào chiều ngày 20 tháng 4.
Là hoạt động có ý nghĩa lần đầu tiên được triển khai ở một huyện ngoại thành Hà Nội.
Hướng dẫn trẻ em học bơi và trang bị những kiến thức, kỹ năng phòng chống đuối nước như thế này.
Là giải pháp hữu hiệu để giảm thiểu tình trạng đuối nước trên địa bàn thủ đô.
Lên được một cái tinh thần thể dục thể thao chăm lo sức khỏe cho nhân dân, cho cộng đồng.
Và trong đó cái phòng chống đuối nước cho trẻ em thanh thiếu niên Việt Nam chúng tôi đưa lên hàng số 1.
Bởi vì cái phòng chống đuối nước hiện nay là cái.
Thì tai nạn thương tích cho trẻ em, đặc biệt đuối nước hết sức trầm trọng.
Chúng tôi cho rằng là những cái dấu hiệu của sự thương tâm mà toàn xã hội chúng ta cần phải quan tâm.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, nạn đuối nước đã cướp đi sinh mạng của 360.000 người mỗi năm trên toàn thế giới.
Riêng tại Việt Nam, trên 2.000 trẻ tử vong mỗi năm do đuối nước, cao nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Đó là một cái con số rất là đau lòng.
Đối với những cái nhà làm chuyên môn chúng tôi và những cái người mà có liên quan đến cái công tác mà phục vụ cho phòng chống đuối nước.
Và rõ ràng với cái thực trạng như thế này thì vấn đề là chúng ta phải làm sao có được những cái giải pháp đồng bộ để mà nhằm phổ cập nhiều nhất cho trẻ em.
Và đặc biệt là trẻ em tại các trường.
Học. Không những trẻ em ở thành phố mà cả những vùng nông thôn.
Việc phổ biến kiến thức về bơi an toàn, phòng chống đuối nước là hoạt động rất cần thiết.
Thực tế cho thấy, chỉ biết bơi thôi là chưa đủ, bởi những nguyên nhân chính gây ra đuối nước ở trẻ em là sự sao nhãng, bất cần, chủ quan, vô ý của người lớn.
Hoặc do trẻ thiếu ý thức, kiến thức và kỹ năng bảo đảm an toàn trong môi trường nước, hoặc do môi trường sống không an toàn.
Và cái tuyên truyền để nâng cao nhận thức cho các bậc gia đình, làm cha làm mẹ, chúng ta cũng phải thấy được cái trách nhiệm của mình trong cái việc dạy bơi cho trẻ và các cái kỹ năng để chúng ta ứng phó, chúng ta bảo vệ chính bản thân mình.
Việc triển khai mô hình dạy bơi, học bơi tại các huyện ngoại thành Hà Nội là việc làm ý nghĩa bởi sẽ giúp phụ huynh học sinh từng bước thay đổi thói quen bơi lội tại hồ, ao, sông sang bơi tại các bể bơi đạt tiêu chuẩn mỗi khi thời tiết nắng nóng.
mô hình này cần thiết
Cần thiết phải được nhân rộng ra nhiều địa phương khác trên cả nước.